Lực lượng chức năng huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ xe ô tô chở 7 thùng xốp đựng đầy các loại da, mỡ và nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối, đang trên đường đưa về thành phố Vinh tiêu thụ.
Theo đó, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã phát hiện xe tải hiệu Hyundai biển kiểm soát 37S 0021 có chở 7 thùng xốp đựng đầy các loại da mỡ và nội tạng lợn với tổng trọng lượng 480 kg và một nồi 50 lít đựng tiết lợn.
Tất cả đều đã bốc mùi hôi thối và không có bất kỳ một loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ xe đồng thời là chủ hàng tên là Dương Văn Cường, sinh năm 1987, trú tại xóm Yên Trường, xã Yên Sơn, huyện Đô Lương.
Cường khai nhận số hàng này được nhập từ huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa, huyện Diễn Châu và Đô Lương, tỉnh Nghệ An, đang trên đường trở về Vinh tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông công an huyện Thanh Chương cho biết thêm, trong sáng 30 tháng 1, tại địa bàn khối 9 thị trấn Thanh Chương, đơn vị cũng đã thu giữ 180 kg nội tạng lợn được chở trên 3 xe máy cũng đang trên đường đưa về Vinh tiêu thụ.